Cuộc đời cô đã chuyển sang ngã rẽ khác khi cô phát hiện mình bị ung thư vòm họng ở tuổi 40.
Căn bệnh này đã cướp đi sinh mạng khi Terry Hall ở tuổi 53.
Trăn trở khi thấy ngày càng có nhiều thanh niên hút thuốc, khoảng thời gian ngắn trước khi mất, cô đã quyết định chia sẻ những hình ảnh của mình.
Tôi là Terry, tôi từng hút thuốc rất nhiều. Và giờ tôi muốn cho các bạn lời khuyên cần làm vào mỗi buổi sáng.
Trước tiên là răng của bạn.
Tiếp đến là tóc giả.
Sau cùng là thiết bị nút cổ của bạn.
Giờ thì bạn đã sẵn sàng cho một ngày mới.
Vâng, khi xem xong đoạn clip vừa rồi thì có thể quý vị sẽ nghĩ đó là câu chuyện ở các nước phương Tây.
Nhưng sự thực thì những trường hợp về hậu quả của thuốc lá không hề hiếm gặp ở các bệnh viện ở Việt Nam.
Đó không chỉ là câu chuyện riêng của Terry mà sẽ là câu chuyện chung của những người đang hút thuốc lá.
Vừa qua trên mạng xã hội có đăng clip ghi lại cảnh một tài xế taxi phải dùng máy hỗ trợ mới nói được.
Đưa máy vào cổ, tài xế taxi nói giọng không khác gì một con robot, khiến người xem clip hoang mang.
Chỉ sau vài giờ đăng lên trang cá nhân, đoạn clip này đã được lan truyền với tốc độ nhanh chóng, với hàng triệu lượt xem.
Ung thư dây thanh quản luôn rồi đó.
Giai đoạn 3 rồi là coi ngò vừa cụ được nè.
Bây giờ em chụp hình cái cô của anh nè, cho coi rồi mới.
Nhìn ở đây bây giờ cái này là mỗi lần nồi là cái hơi đó nó vô cái lô này nè. À.
Được biết, tài xế là anh Trang Việt Dũng ở thành phố Hồ Chí Minh, do hút thuốc lá nhiều năm liền, anh đã bị ung thư thanh quản.
2 năm trước, anh Dũng phải trải qua ca phẫu thuật cắt bỏ hai dây thanh quản và giờ đây anh không nói được nếu không dùng máy hỗ trợ.
Đó không phải chỉ là câu chuyện cá nhân người tài xế tại khoa xạ đầu cổ, Bệnh viện Ca Trung ương.
Hầu hết bệnh nhân trong phòng bệnh đều bị mắc bệnh ung thư thanh quản.
Đây không phải là điểm chung duy nhất của họ.
Theo thống kê tại khoa xạ trị đầu cổ, 80 đến 90% các ca bệnh ung thư thanh quản đều có tiền sử hút thuốc lá, thuốc lào.
Trong khói thuốc lá có đến 7.000 loại hoạt chất và trong đó có vào khoảng 69 loại hoạt chất có thể gây ung thư.
Từ cái hoạt chất đấy, nếu mà nó vào đường thở để mà nó gây ung thư phổi thì nó cũng qua vùng họng thanh quản.
Chính thế cho nên không có gì ngạc nhiên là nó chính là nguyên nhân của gây ung thư hạ họng thanh quản.
Một nghiên cứu đã cho thấy, những người hút từ 20 đến trên 20 điếu thuốc một ngày có nguy cơ mắc ung thư thanh quản cao gấp 12 đến 25 lần so với người không hút thuốc.
Do dễ nhầm lẫn với các dấu hiệu các bệnh về họng thông thường, nên hầu hết bệnh nhân ung thư thanh quản khi nhập viện đều trong giai đoạn nặng.
Trường hợp của ông Nguyễn Minh Thắng, 66 tuổi, đến từ Bắc Giang là một ví dụ.
Ông Thắng cho biết đã hút thuốc từ năm 15 tuổi và đến nay đã hút thuốc được 50 năm.
Cách đây 2 năm, ông Thắng có biểu hiện khàn tiếng.
Nhưng nghĩ do viêm họng nên chỉ uống thuốc. Chỉ tình trạng khàn tiếng ngày càng nặng hơn, ông mới đi khám.
Tại Bệnh viện Ca Trung ương, bác sĩ chẩn đoán ông Thắng bị ung thư thanh quản và phải tiến hành phẫu thuật.
Cái lúc mà đi làm việc cơ quan mà không có điếu thuốc thì không được.
Từ đó thành thói quen mà cũng lại lúc ấy phải có.
Sau này thì nó thành cái nếp quen mà rồi, không bỏ được. Đến khi phát hiện ra bệnh.
Ở giai đoạn muộn, khi u to không còn khả năng bảo tồn đấy nữa.
Thì cái chỉ định duy nhất của phẫu thuật là phải cắt toàn bộ.
Thế thì cái điều trị này là cái điều trị hết sức nặng nề.
Bệnh nhân phải được cắt toàn bộ thanh quản hạ họng.
Và sau đó thì thở là qua một cái lỗ thở.
Chứ không còn thở theo đường tự nhiên nữa.
Thế mà khi mà mất thanh quản rồi, thở qua ống thở rồi thì đương nhiên là anh sẽ không còn chức năng nói nữa.
Thưa quý vị, những hình ảnh vừa rồi mà chúng tôi chia sẻ đến quý vị hy vọng sẽ trở thành một nguồn động lực.
Để nếu như quý vị có lỡ hút thuốc.
Thì sẽ có động lực từ bỏ vì sức khỏe của chính bản thân mình.
Hãy dừng lại, đó là tên chương trình.
Và cũng chính là thông điệp mà những người thực hiện chương trình muốn gửi gắm đến quý vị.
Hãy từ bỏ thuốc lá trước khi quá muộn.